Tiếp tục trình bày bản cáo trạng truy tố Phan Văn Anh Vũ, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79, Trần Phương Bình, cựu Tổng Giám đốc Ngân hàng Đông Á DAB và 24 đồng phạm trong việc gây thiệt hại cho DAB hơn 3.608 tỷ đồng. Trong buổi sáng nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục công bố cáo trạng của các bị cáo.
Trước đó, hội đồng xét xử cho biết trong buổi sáng nay, hai bị cáo Phan Văn Anh Vũ và Nguyễn Thị Ái Lan.
Nguyên trưởng phòng quản lý tài sản nợ và thuộc khối kinh doanh nguồn vốn DAB.
Có mặt tại tòa để tiếp tục nghe đại diện Viện Kiểm sát công bố cáo trạng.
Theo hội đồng xét xử, trong buổi chiều nay, cả hai bị cáo sẽ được cách ly ở trại giam.
Các bị cáo còn lại vẫn tiếp tục được dẫn giải đến tòa để xét xử.
Sau khi đề cập các hành vi cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng của Ban Kiểm soát DAB.
Kiểm sát viên trình bày kết luận về hành vi sai phạm của 26 bị cáo.
Với vai trò là tổng giám đốc, phó chủ tịch hội đồng quản trị và chủ tịch hội đồng tín dụng DAB.
Trần Phương Bình đã chỉ đạo các bị cáo khác thực hiện hành vi phạm tội, gây thiệt hại cho DAB hơn 3.608 tỷ đồng.
Trong đó, Vũ Nhôm bị cáo buộc cùng với Trần Phương Bình chiếm đoạt của DAB hơn 203 tỷ đồng.
Tính đến trước phiên tòa, nguyên chủ tịch Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79 đã khắc phục 173 tỷ đồng thiệt hại.
Một vụ cháy xe bồn chuyên chở xăng dầu vừa xảy ra vào tối qua tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Rất may không có thiệt hại về người.
Hai chiến sĩ bị thương nhẹ trong quá trình chữa cháy.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 19 h 20 phút ngày 27 tháng 11 tại một bãi tập kết xe bồn thuộc doanh nghiệp vận tải Huy Hoàng.
Có diện tích 900 m hai, nằm giữa khu dân cư trên đại lộ Nguyễn Tất Thành thuộc thôn Phước Điền, xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang.
Tại hiện trường, 6 chiếc xe bồn đều bắt lửa cháy ngùn ngụt, trong đó có một số xe còn chứa xăng dầu.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ cùng 9 xe chữa cháy chuyên dụng và 3 xe của cảng hàng không quốc tế Cam Ranh.
Đến hiện trường tổ chức công tác chữa cháy.
Tuy nhiên, do chủ cơ sở không có mặt nên không biết lượng xăng dầu trong cơ sở này như thế nào.
Dẫn đến công tác chữa cháy ban đầu gặp nhiều khó khăn và nguy hiểm.
Khoảng 19 giờ 20 thì đang ngồi ở nhà thì nghe ba tiếng nổ.
Nổ ba tiếng thì phát lửa nổ bùng cháy lớn, khói thì bốc khoảng tầm cỡ.
10 tới 20 mét. Xăng dầu rất là phức tạp. Cả một cái năm cái xe bồn nằm ở đây và lượng xăng dầu đấy chủ nhà thì không thấy đâu cả.
Cơ sở không thấy ai quản lý cả.
bây giờ chúng ta anh em tập trung lên giải quyết nhé
Và tất cả mọi thứ là bây giờ áp dụng tất cả mọi biện pháp để giải quyết, dập tắt được cái đám cháy hoàn toàn trong đêm nay.
An toàn cho dân cư và như là cái tài sản của dân. Sau gần.
Hai giờ thực hiện các phương án chữa cháy, khoảng 21 giờ 30 phút, đám cháy bắt đầu được khống chế.
Tuy nhiên sau đó ít phút, ngọn lửa lại bùng phát trở lại kèm theo hai tiếng nổ lớn.
Được biết, trong khuôn viên của bãi xe này có một số bể chứa xăng dầu dung tích lớn.
Để khống chế ngọn lửa, các lực lượng chữa cháy đã huy động một số phương tiện của người dân đưa hàng chục mét khối cát đến hiện trường.
Đến 22 giờ, đám cháy được khống chế.
Và đến sáng nay, lực lượng phòng cháy chữa cháy vẫn có mặt ở hiện trường đề phòng ngọn lửa có thể bùng phát trở lại.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, có hai chiến sĩ bị thương nhẹ trong quá trình chữa cháy.
Vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ container đâm xe Innova lùi trên cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên.
Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội vừa cho biết ngày 30 tháng 11 tới đây.
Ủy ban thẩm phán của Tòa án Nhân dân cấp cao sẽ tiến hành xử giám đốc thẩm vụ án.
Bằng hội đồng xét xử gồm 3 thẩm phán, có sự tham gia của kiểm sát viên Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao.
Theo thủ tục chung, sau khi Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội ra quyết định kháng nghị giám đốc thẩm.
Ủy ban thẩm phán của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội xử giám đốc thẩm.
Ủy ban thẩm phán có thể chấp nhận hoặc không chấp nhận kháng nghị.
Nếu Ủy ban thẩm phán chấp thuận kháng nghị hủy hai bản án sơ thẩm và phúc thẩm.
Thì sẽ giao công an tỉnh Thái Nguyên điều tra bổ sung.
Sau khi có kết luận điều tra bổ sung, tòa xét xử lại theo trình tự sơ thẩm.
Trước đó, vụ án đã trải qua 8 lần sơ thẩm, 4 phiên phúc thẩm.
Tại phiên phúc thẩm mở đầu tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Nguyên tuyên bản án 6 năm tù.
Cho Lê Ngọc Hoàng, 33 tuổi, tài xế xe container và 9 năm tù cho Ngô Văn Sơn, 40 tuổi, tài xế xe Innova.
Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang mở phiên tòa xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Kim Quốc Chánh.
Chú huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang, 17 năm tù về tội giết người.
theo cáo trạng vào khoảng mười ba h ngày mười chín tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Sáu tàu cá đang neo đậu trên vùng biển Tây thuộc tỉnh Kiên Giang.
Thì anh Bùi Thanh Thế là thuyền trưởng của tàu cá KG 94629 TS tổ chức uống rượu với các thuyền trưởng của tàu khác.
Lúc này, Chánh và Nguyễn Văn Đồng cùng các ngư phủ đang ở trên tàu cá khác cũng tổ chức nhậu.
Được một lúc, Đồng xảy ra mâu thuẫn và đánh nhau với một số ngư phủ của tàu cá bên cạnh.
Thế vậy, anh Thế đi qua can ngăn và dùng tay đánh Đồng rồi bỏ về tàu.
Biết Đồng bị đánh, Tránh liền lấy dao đâm nhiều nhát vào người làm anh Thế tử vong tại chỗ.
Ngoài mức án 17 năm tù, hội đồng xét xử còn buộc Chánh phải bồi thường cho gia đình của nạn nhân số tiền trên 200 triệu đồng.
Và cấp dưỡng cho hai con của bị hại đến năm 18 tuổi.
Trung tâm Phản ứng nhanh Cảnh sát 113 Công an tỉnh Cà Mau vừa nhận được tin báo.
Tại quảng trường thuộc khu vực khóm 2, phường 9 thành phố Cà Mau.
Có một nhóm thanh niên đang tụ tập và chuẩn bị hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Phát hiện thấy lực lượng công an, nhóm thanh niên nhanh chóng bỏ chạy.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã khống chế được ba đối tượng là Lê Vũ Luân, Phạm Vũ Khang và Nguyễn Ngọc Lân.
Thu giữ hai dao tự chế và ba xe mô tô.
Theo lời khai ban đầu, Luân, Khang và Lân có mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác.
Nên đã hẹn nhau để giải quyết bằng bạo lực.
Vụ việc đã được bàn giao cho đơn vị chức năng để giải quyết.
Sau 15 giờ tích cực điều tra, công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa làm rõ và truy bắt được các đối tượng trong vụ hai nhóm thanh niên hỗn chiến giữa đêm.
Khiến một người trọng thương.
Trước đó, đêm ngày 25 tháng 11, tại ngã tư đường Lý Thường Kiệt và Nơi Trang Long.
Phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột xảy ra vụ hai nhóm thanh niên dùng hung khí lao vào đánh nhau.
Sự việc chỉ dừng lại khi một thanh niên bị đâm gục ngay tại chỗ.
Người đi đường đã quay lại những hình ảnh này và đưa lên mạng xã hội Facebook.
Sau khi nhận được tin báo của Công an phường Thống Nhất có hai nhóm thanh niên hỗn chiến dùng hung khí gây thương tích.
Trong đêm đã tổ chức các lực lượng triển khai xuống tại hiện trường để tiến hành xác minh, khám nghiệm hiện trường.
Và truy tìm các đối tượng.
Sau 15 giờ tích cực xác minh truy tìm.
Lực lượng công an đã làm rõ nhóm 7 đối tượng tham gia vụ hỗn chiến đâm Dương Hữu Hòa.
Trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định, bị trọng thương phải nhập viện cấp cứu.
Cả 7 đối tượng này đều trú tại xã Chư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột và do Nguyễn Trọng Long cầm đầu.
Bước đầu đội điều tra đã làm rõ khoảng 20 h ngày 25 tháng 11.
Hòa cùng năm người bạn đến nhậu tại quán ốc vỉa hè trên đường Phan Bội Châu.
Phường Thống Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột thì gặp nhóm của Long cũng đang nhậu.
Tại đây, nhóm của Hòa cho rằng nhóm của Long nhìn đều mình nên đã dùng gậy ba khúc đánh vào đầu Long.
Rồi dọa sẽ dùng súng bắn.
Khoảng 1 giờ sáng, khi nhóm của Hòa nhậu xong ra về thì bị nhóm của Long rượt theo đánh để trả thù. Tụi em bắt đầu đi được còn khoảng 50 mét á, là chạy chừng đầu tụi em lại, lấy mở cục yên lên, lấy một cây ba khúc gọi lên đầu em. Rồi xong kêu là tụi mày thích nhìn nhiều nhìn tao cho ăn một viên bây giờ cho nhìn. Là xong em đi theo đường xấu thôi, nên là thấy cảnh bạn bị đập á. Xong sẵn dao em lấy tới là em đâm một nhát sâu dưới vải như kiểu dưới cổ.
Hậu quả của vụ hỗn chiến khiến một nạn nhân bị thương tật 12%.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã tạm giữ Nguyễn Trọng Long cùng hai đối tượng Trương Đình Trinh và Hường Minh Lâm.
Để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của cả hai nhóm trên.
Sáu bị can có liên quan đến hành vi đánh bạc tại huyện Tân Trụ, tỉnh Long An.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Trụ ra quyết định.

trước đó vào lúc hai giờ ba mươi phút ngày mười bốn tháng mười một năm hai nghìn mười tám
Công an tỉnh Long An bắt quả tang tụ điểm tổ chức đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Xảy ra tại nhà bà Nguyễn Thị Chảnh, huyện Tân Trụ.
Lực lượng công an thu giữ hơn 700 triệu đồng và nhiều tăng vật có liên quan.
Được biết, Cù Thanh Nhàng hay còn gọi là Nhàng Taxi, chú tỉnh Long An là đối tượng trực tiếp đứng ra tổ chức.
Công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng vừa ra quyết định khởi tố 3 đối tượng về hành vi khai thác, vận chuyển lâm sản trái phép.
Trước đó, lực lượng chức năng bắt quả tang ba đối tượng Mai Hoàng Minh, Bùi Văn Phi và Phan Văn Phúc.
Đang bóc một khối lượng gỗ trên xe ô tô vận chuyển đi tiêu thụ.
Tại hiện trường, tạm giữ xe tải và giữ 24 hộp gỗ xương gà.
Khám xét nơi ở của Minh, thu giữ thêm 16 hộp gỗ các loại và một máy cưa. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát.
Trung, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa, bị công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng 692 322 471 hoặc 692 321 667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.